Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 đã có rất nhiều những câu chuyện ý nghĩa và những hình ảnh đẹp đầy chất nhân văn.
Câu chuyện về thí sinh Khổng Mai Loan và cô bạn thân sau đây là một ví dụ.
Địa điểm thi trung học cơ sở và trung học phổ thông Lô Mô nô sốp Hà Nội năm nay đã đón một thí sinh có hoàn cảnh khá đặc biệt.
Tên em là Khổng Mai Loan. Loan bị bại liệt từ nhỏ.
Trong suốt 12 năm học, bố mẹ chị gái đã vượt qua bao khó nhọc để đưa Loan tới trường.
Còn trong lần vượt vũ môn quan trọng nhất, cô bạn gái này đã giúp Loan đến phòng thi.
Loan và Linh là học sinh cùng trường nhưng khác lớp.
Tuy biết nhau hơn một năm, hai em không có nhiều cơ hội nói chuyện hay tâm sự.
Ở trường, Linh từng một vài lần cõng Loan ra chỗ đợi bố.
Việc cùng chung địa điểm thi, chung phòng thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia như một tình cờ, một nét duyên giữa hai nữ sinh này.
Trong suốt 2 ngày vừa qua, Linh đã không ngại ngần cõng Loan lên và xuống 5 tầng cầu thang để lên phòng thi.
Từ cái hôm qua đến hôm qua em chợt giật mình, em không nghĩ là bạn ấy sẽ quy phòng em đâu.
Kiểu em cảm tưởng như có cái gì đấy nó sắp đặt ấy.
Thế là cuối cùng em nhìn thấy anh sinh viên tình nguyện cõng bạn ấy lên.
Thế em mới bảo ơ Loan, thế là cùng bạn giật mình, bạn nhìn em.
Thế là cuối cùng là từ lúc đấy là em quyết định là sẽ thay tất cả những người còn lại, đưa bạn ấy đi xuống và đi lên.
Để cho bạn ấy đỡ vất vả.
Bố mẹ phụ huynh thì nhà bạn ấy cũng ở khá xa đây.
Nhà em thì gần nên thành ra là em sẽ giúp đỡ bạn hết sức.
Sự nhiệt tình của cô nữ sinh Thùy Linh đã khiến không ít người xúc động trước một tình bạn đẹp nảy sinh trong một kỳ thi đầy áp lực.
Hình ảnh đấy thì tất cả bọn em đều kiểu chứng kiến đấy ạ.
Thì tất cả mọi người đều rất là xúc động.
Thì bọn em cũng có ra và muốn giúp đỡ là cõng em ấy lên phòng thi.
Nhưng mà bạn gái ấy chắc là.
Nghĩ là bạn của mình là bạn con gái.
Nên là bạn ấy muốn tự mình cõng lên.
Rất xúc động thật ra.
Đúng là rất cảm ơn cháu Linh đây cũng rất nhiệt tình.
Thực ra thì cho nên là chú thì đúng là cảm ơn.
Cứ cố gắng là chúc cho hai cháu là thi tốt.
Sau kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, Linh và Loan đều có những ước mơ riêng, con đường riêng để đi.
Nhưng chắc chắn kỳ thi này sẽ là một kỷ niệm vô cùng đẹp.
Đánh dấu tình bạn đầy xúc động của hai nữ sinh.
Chúc hai em có một kỳ thi.
Suôn sẻ, đạt kết quả cao nhất.